hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mặc dù anh em đã khuyên giải tuyên truyền nhưng người dân không chịu nghe, thậm chí một số đối tượng quá khích đã lao vào tấn công cảnh sát và dân quân tự vệ, khiến anh em phải đưa khiên chống đỡ.
Tôi đã điện thoại chỉ đạo anh em bóc tách những đối tượng quá khích, áp giải đưa về công an phường để xử lý và đã đưa được 3 người gồm 2 nam và 1 nữ về công an phường, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên cho biết.
Ba người được lực lượng chức năng đưa về phường bao gồm Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1997, quê ở Đồng Tháp.
Nguyễn Hữu Lộc, sinh năm 2002, quê ở An Giang và Ngô Thị Vân, sinh năm 1900.
Trong đó, Vân là người bị ngã do va chạm với lực lượng chức năng.
Khi thấy Vân bị ngã, nhiều đối tượng đã hò hét kích động rằng lực lượng cảnh sát cơ động và dân quân tự vệ đánh gãy chân người này.
Tuy nhiên, khi đưa về công an phường Bình Hòa, lực lượng y tế đã kiểm tra và khẳng định chị Vân này không bị thương.
Lực lượng công an không hề tấn công người dân, chỉ giữ 3 đối tượng đưa về phường để xử lý.
Sau đó ba người này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính, sau đó ba đối tượng đã xin bỏ qua và được cho về nơi cư trú.
Về nhóm người tập trung ở chốt trở về quê, qua tuyên truyền thuyết phục, đến khoảng 18 giờ ngày 1 tháng 10 thì đã tự giải tán đi về nơi ở.
Trong ngày đầu các hoạt động được nới lỏng, một số chốt kiểm soát dịch ở Bình Dương đã xảy ra ùn ứ khi lực lượng phương tiện.

Tỉnh Bình Dương đã ký văn bản chỉ đạo việc thực hiện kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Tỉnh cho phép trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, giao thông được tăng cường kiểm soát.
Theo ubnd tỉnh Bình Dương, đây là giải pháp cần thiết để vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tiếp tục thực hiện phòng chống covid mười.
tỉnh bình dương đã ký ký văn bản chỉ đạo việc thực hiện kiểm soát điều chỉnh các biện phòng chống dịch covid mười chín trong trạng thái bình thường mới
An toàn đến đâu, mở rộng lưu thông đến đó. Sáng mùng 2 tháng 10, có khá đông người dân di chuyển trên quốc lộ 13, đoạn thuộc địa bàn phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, gây ra ùn ứ tại một điểm kiểm soát.
Khoảng sau 30 phút, đường phố đã thông thoáng trở lại.
Cũng trong sáng nay, tại thành phố Thủ Dầu Một, một số phương tiện trên đại lộ Bình Dương đã tăng so với những ngày trước đây.
Theo quy định mới, thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Bến Cát tổ chức lưu thông liên phường trong nội bộ của từng địa phương.
Xe container, ô tô tải chen chúc trên đường Mỹ Phước, Tân Vạn, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An.
Tình trạng diễn ra khá thường xuyên trong những ngày gần đây khi Bình Dương dần nới lỏng giãn cách.
Các doanh nghiệp đáp ứng các điều kiện phòng chống dịch được phép hoạt động trở lại.
Tại các trục đường giao thông liên phường, lượng người đi lại nhiều hơn trước.
Tỉnh lộ 743, địa bàn giáp ranh giữa thành phố Thuận An và thị xã Tân Uyên, sáng mùng 2 tháng 10.
Chốt kiểm soát trên tỉnh lộ 743B, địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, Đồng Đúc.
Nhiều thời điểm, nơi này ùn tắc cục bộ, lực lượng chức năng liên tục được tăng cường để kiểm soát dòng người qua lại.
Vòng xoay An Phú, địa bàn giáp ranh giữa thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An, ùn tắc khá dài.
Khi các lực lượng chức năng có mặt để điều tiết giao thông, tình hình được cải thiện.
Còn hàng chục bà con ở các tỉnh miền Tây, chủ yếu quê Cà Mau, An Giang, tự đi xe máy chờ tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 13.
Ngã tư Địa Chất thuộc thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương với hy vọng được về quê.
Từ đêm trước đó, hàng trăm người dân tự đi xe máy về quê bị chặn lại tại chốt kiểm soát.
Sau nhiều giờ không được cho qua và được lực lượng chức năng thuyết phục thì hầu hết người dân đã lần lượt quay xe, nhưng vẫn còn nhiều người nán lại.
Ở các cửa ngõ khác ở thị xã Bến Cát, Tân Uyên, thành phố Thuận An, Dĩ An.
Những ngày qua, công an cũng đã chặn hàng ngàn người tự ý đi xe máy về quê.
Ông Võ Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết tới nay, tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Bình Dương đã được cải thiện tốt hơn.
Hầu hết các xã phường đã trở lại vùng xanh.
Từ ngày 1 tháng 10, UBND tỉnh đã có văn bản thực hiện việc kiểm soát điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Trong đó có nhiều nới lỏng để doanh nghiệp và người dân trở lại hoạt động.
bình dương mong
Bình Dương mong muốn người lao động bình tĩnh, không tự ý đi xe máy về quê.
Đối với những bà con khó khăn có lý do chính đáng, phụ nữ mang thai, trẻ em thì cần đăng ký với chính quyền để được các tỉnh phối hợp có phương án đưa đón, không làm lây lan dịch bệnh.
Ông Minh cho biết, chúng tôi rất đồng cảm với những khó khăn và sự đồng hành của bà con trong thời gian qua.
Cơ quan chức năng Bình Dương cũng đã triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ cho công nhân, người lao động khó khăn ở trọ.
Ngoài các chính sách chung theo quy định của trung ương.
Tỉnh cũng đã chi hỗ trợ một phần tiền phòng trọ, hỗ trợ lương thực cho hàng triệu lượt người.
Các chủ nhà trọ cũng được vận động giảm tiền phòng trọ, sự tham gia hỗ trợ của các lực lượng tình nguyện.
Những biện pháp hỗ trợ này tuy không đáp ứng được tất cả nhưng cũng phần nào giúp bà con vơi bớt khó khăn.
Cảm nhận được tình cảm, sự sẻ chia của Bình Dương với bà con.
Hiện tại giai đoạn khó khăn nhất đã đi qua.
Các nhà máy bắt đầu được đăng ký hoạt động trở lại nên nhu cầu về việc làm, thu nhập của người lao động.
Cũng được tháo gỡ.
Từ ngày 1 tháng 10, Bình Dương có những quy định mở cho người lao động.
Người lao động đủ điều kiện lưu thông đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Hoặc f khỏi bệnh trong vòng 6 tháng được phép di chuyển tới các địa điểm làm việc.
Và trở lại nơi ở thay vì phải thực hiện ba tại chỗ, làm việc, ăn ngủ tại nhà máy như trước đây.
Đối với 3 trên 9 địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp hơn các nơi khác trong địa bàn tỉnh.
Là Thuận An, Dĩ An, Tân Uyên.
Thì người lao động đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày được phép đi lại làm việc trong các khu vực.
Nếu ai đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là F khỏi bệnh.
Thì được đi tới làm việc tại các địa điểm trong địa bàn toàn tỉnh.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương cho biết thêm.
Một tín hiệu vui là sau khi có những quy định nới lỏng.
Thì số lượng doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại rất cao và có nhu cầu lao động lớn.
Vì vậy chúng tôi rất mong muốn người lao động ở lại.
Vừa có việc làm để có thu nhập lo cho bản thân và gia đình.
Góp phần để không làm đứt gãy chuỗi cung ứng, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh cho quê hương.
Các doanh nghiệp cũng đã được trao quyền tự chủ nhiều hơn.
Theo đó, doanh nghiệp được tự tổ chức mua kit test, tự tổ chức test và cấp giấy chứng nhận cho người lao động.
Để làm căn cứ cho người lao động tham gia lưu thông.
Như vậy, so với trước đây, việc test và cấp giấy chứng nhận phải thông qua cơ sở y tế.
Thì nay doanh nghiệp có thể tự làm và tự chịu trách nhiệm.
Hiện nay Bình Dương đã được phân bổ vaccine nhiều hơn.
Đã tiêm được 2,2 triệu liều.
Hầu hết người dân trên 18 tuổi đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine tính tới ngày 1 tháng 10.
Hiện còn hàng trăm ngàn liều vaccine tỉnh mới nhận được để tiêm mũi 2 cho người dân.
Trong đó sẽ ưu tiên tiêm cho người lao động tại các nhà máy xí nghiệp để bà con an tâm sản xuất.